Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, mới đây tại một cửa hàng xăng dầu trên quốc lộ 1A thuộc địa bàn phường Quảng Thành, thành phố Thanh Hóa.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa đã phá chuyên án, bắt quả tang hai đối tượng trong đường dây vận chuyển, mua bán trái phép chân ma túy vào địa bàn thành phố Thanh Hóa và các huyện lân cận.
Hai đối tượng bị bắt quả tang gồm Trịnh Xuân Dũng ở thị xã Bỉm Sơn và Lê Xuân Thanh ở thành phố Thanh Hóa.
Tại chỗ lực lượng công an đã thu giữ 200 viên ma túy tổng hợp dạng kẹo, một gói ma túy tổng hợp dạng đá.
Khám xét nơi ở của hai đối tượng, lực lượng công an thu giữ gần 400 viên ma túy tổng hợp dạng kẹo, 22 gói ma túy ketamin, 3 viên thuốc lắc, một khẩu súng quân dụng, bên trong có 7 viên đạn.
Qua kết quả đấu tranh ban đầu, Trịnh Xuân Dũng và Lê Xuân Thanh đều là hai đối tượng giang hồ cộng cán, có nhiều tiền án tiền sự.
Quen nhau trong tù và ra tù cùng một thời điểm, cả hai đã câu kết và hình thành đường dây mua bán vận chuyển ma túy với số lượng lớn từ Mường Lát về thành phố Thanh Hóa và các huyện lân cận để tiêu thụ.